Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Ninh vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Về hành vi vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Xảy ra tại công ty cổ phần đầu tư phát triển nhà và xây dựng Tây Hồ, địa chỉ tại quận Tây Hồ, Hà Nội.